Theo vụ kế hoạch Bộ Công Thương, năm 2017 là năm đầu tiên Việt Nam dự kiến đạt kim ngạch xuất khẩu trên 212 tỷ đô la Mỹ, cao hơn nhiều so với mức thực hiện năm 2016.
Đặc biệt, Việt Nam bắt đầu xuất siêu thương mại kể từ khi gia nhập WTO.
Đến thời điểm này, cả nước đã xuất siêu 2,5 tỷ đô la Mỹ và dự kiến cả năm nay sẽ là 3 tỷ đô la Mỹ.
Không dừng lại ở đó, Việt Nam liên tục mở rộng thị trường xuất nhập khẩu và đã vượt ngưỡng trên 200 đối tác thương mại khắp toàn cầu, trong đó có 29 thị trường xuất khẩu và 23 thị trường nhập khẩu.